Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đang điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại công ty cổ phần đầu tư thương mại bất động sản Nhật Nam.
Đồng thời đề nghị các bị hại đến trình báo để phục vụ quá trình điều tra.
Kết quả điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra xác định Vũ Thị Thúy, sinh năm 1983, trú tại Hà Nội.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư Thương mại Bất động sản Nhật Nam.
Đã đưa ra thông tin gian dối, tổ chức nhiều cuộc hội thảo quảng cáo sai sự thật về việc công ty có nhiều dự án.
Hoạt động kinh doanh có hiệu quả, cam kết trả lãi suất cao từ 34 đến 46% một năm và được trả lãi theo ngày.
Với thủ đoạn này, từ năm 2020 đến năm 2023, Thúy chiếm đoạt của khoảng 20.000 cá nhân toàn quốc số tiền khoảng 4.000 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội đề nghị các cá nhân ký hợp đồng hợp tác kinh doanh.
Và nộp tiền về Công ty Cổ phần Đầu tư Thương mại Bất động sản Nhật Nam, gửi đơn tố giác kèm theo tài liệu gồm.
Hợp đồng hợp tác kinh doanh, chứng từ nộp tiền, chứng từ nhận tiền gốc lãi, sao kê tài khoản cá nhân nhận tiền chi trả gốc lãi.
Từ công ty cổ phần đầu tư thương mại bất động sản Nhật Nam tới cơ quan cảnh sát điều tra công an cấp quận, huyện, thị xã nơi cư trú để được giải quyết theo quy định. Vào chiều.

hợp đồng hợp tác kinh doanh chứng từ nộp tiền sau kê tài khoản cá nhân nhận tiền